Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành bắt khẩn cấp và di lý từ Bình Định về Đà Nẵng đối tượng Trần Thanh Long, 26 tuổi, trú ở Bình Định về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 10 giờ tối ngày 19 tháng 11, trên tàu cá đậu tại cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, Long có mâu thuẫn với anh Nguyễn Văn Kích, 44 tuổi, trú ở quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, dẫn đến đánh nhau.
Sau đó, Long dùng dao đâm một nhát vào phần ngực khiến anh Kích tử vong tại chỗ.
Gây án xong, đối tượng trốn về quê tại Bình Định.
Hiện Công an thành phố Đà Nẵng đang tạm giữ Trần Thanh Long để củng cố hồ sơ, xử lý về hành vi giết người theo đúng pháp luật.